Tuyển quần vợt nam của Hà Lan. Đội tuyển Anh với sự góp mặt của cựu số 1 thế giới Andy Murray sẽ đối đầu với tuyển quần vợt Tây Ban Nha của ông vua mặt sân đất nện Rafael Nadal. Trong khi đó, Novak Djokovic cùng đội tuyển Serbia sẽ chạm trán với Hoa Kỳ. Các cặp đấu còn lại là cuộc đối đầu giữa Italia và Nhật Bản, Kazakhstan với Thụy Sĩ, Canada sẽ gặp Croatia và Hungary sẽ gặp Bỉ. Vòng 1 Davis Cup 2018 sẽ được khởi tranh từ tháng 2 năm 2018. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.